Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo là Trịnh Phước Đan.
Chú tại huyện Thoại Sơn 20 năm tù, Nguyễn Ngọc Hữu 8 năm tù, Võ Văn Gấu 7 năm tù, Trần Kim Ba 5 năm tù và Thái Văn Nghĩa 4 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 3 tháng 2 năm 2021, lực lượng công an huyện Thoại Sơn kiểm tra quán karaoke Ruby.
Thuộc ấp Tây Bình, xã Thoại Giang, phát hiện có 9 khách và nhân viên quán cùng với trên 1,8 gam ma túy dạng kentamin và ma túy tổng hợp.
Qua làm việc, Gấu và Nghĩa là nhân viên của quán khai số ma túy trên của Đang đưa cho Hữu và Ba để giao lại cho Gấu bán cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đang, ngay phía sau quán tiếp tục thu giữ trên 322 gam ma túy dạng kentamin, 55 viên đạn.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của Hữu và Ba tại phòng số 2 của quán, thu giữ trên 6,2 gam ma túy dạng kentamin, một cân tiểu ly cùng nhiều tang vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra xác định, Đang đã nhiều lần mua ma túy của đối tượng tại tp hcm đem đến quán bán cho Đang.
Số ma túy mua được đang phân lẻ cho khách hoặc đưa ma túy cho Hữu bán cho khách tại các quán và các con nghiện.